Thưa quý vị, Phó Giám đốc điều hành chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc WFP, ông Carl cho biết cơ quan này đang thử nghiệm quy trình kiểm tra hàng viện trợ nhân đạo vào Gaza tại cửa khẩu Kerem Shalom của Israel, trong khi các hoạt động nhằm cho phép các xe chở hàng viện trợ nhân đạo vào Gaza qua cửa khẩu này vẫn đang được tiến hành.
Theo quy trình mới, các xe tải sẽ đi từ Jordani đến cửa khẩu Kerem Shalom, nằm trên khu vực giáp ranh giữa Israel, Gaza và Ai Cập, sau đó tiến vào Gaza qua cửa khẩu Rafah của Ai Cập cách đó 3 km.
Tuy nhiên, theo ông Skau, các xe tải chở hàng viện trợ nhân đạo cần phải được đi thẳng vào Gaza từ cửa khẩu Kerem Shalom nhằm cải thiện tình hình nhân đạo tại đây.
Cho đến nay, Israel vẫn từ chối yêu cầu của Liên Hợp Quốc và các bên liên quan trong việc mở cửa cửa khẩu Kerem Shalom.
Tuy nhiên, ngày 7 tháng 12, nhà nước Do Thái đã phát tín hiệu cho thấy cửa khẩu này có thể sớm tham gia tiến trình vận chuyển hàng viện trợ nhân đạo vào Gaza.
Ông Kansko cũng cho biết 50% dân số Gaza đang rơi vào cảnh đói ăn, đồng thời cảnh báo hoạt động viện trợ nhân đạo sắp sụp đổ.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz cam kết tiếp tục hỗ trợ tài chính và quân sự cho Ukraine, đồng thời nhấn mạnh các quyết định sẽ được đưa ra nhằm tạo điều kiện để Berlin tiếp tục giúp đỡ Kiev.
Phát biểu tại Đại hội Đảng Dân Chủ Xã hội SPD, Thủ tướng Scholz nêu rõ, cuộc khủng hoảng ngân sách sẽ không ngăn cản được chính sách hỗ trợ của Đức dành cho Ukraine.
Hiện nay Đức là trụ cột viện trợ lớn thứ hai của Ukraine sau Mỹ.
Tuyên bố trên của Thủ tướng Scholz được đưa ra trong bối cảnh chính phủ liên minh của ông đang phải đối mặt với những vấn đề lớn trong nỗ lực tìm đủ nguồn ngân sách để tài trợ cho các kế hoạch chi tiêu của chính phủ năm 2024 sau phán quyết mang tính bước ngoặt của Tòa án Hiến pháp Liên bang Đức.
Ông bày tỏ tin tưởng những cuộc đàm phán khó khăn giữa các đối tác trong liên minh cầm quyền nhằm ổn định ngân sách quốc gia sẽ đạt được thỏa thuận.
Với sự giúp đỡ của cơ quan cảnh sát châu Âu Europol, cảnh sát Italia mới đây đã triệt phá một đường dây tội phạm có tổ chức và bắt giữ 4 cá nhân bị cáo buộc làm giả tiền xu euro.
Quá trình điều tra được khởi động từ ngày 10 tháng 4 năm 2021 khi lực lượng hiến binh Italia bắt giữ hai đối tượng sở hữu 668 đồng tiền xu giả có mệnh giá 2 euro.
Theo Europol, cơ quan thực thi pháp luật Italia đã phát hiện ra tổ chức tội phạm hoạt động thông qua một nhà cung cấp chịu trách nhiệm về một kênh trên ứng dụng nhắn tin trực tuyến.
Nhà cung cấp này đã bán đồng xu euro giả với giá bằng một nửa giá trị của tiền thật, chấp nhận thanh toán bằng tiền điện tử.
Các thành viên còn lại của tổ chức tội phạm chịu trách nhiệm vận chuyển tiền giả cho người mua thông qua dịch vụ biêu chính quốc tế tư nhân.
Nhà chức trách Italia đã tiến hành 12 cuộc khám xét tại nhiều địa điểm khác nhau trên toàn quốc, đặc biệt là ở các thành phố Taranto, Rome, Matera và Perugia.
Cơ quan thực thi pháp luật Italia cũng thu giữ 107.000 đồng xu cùng với tiền giả và một bộ phận của máy ép tiền xu được sử dụng để sản xuất.
hội nghị lần thứ hai mươi tám
Hội nghị lần thứ 24.
Các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP.
Diễn ra từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 12 tháng 12 năm nay tại Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu tiếp tục là thách thức lớn nhất, tác động ngày càng nghiêm trọng trên phạm vi toàn cầu.
COP28 được cho là hội nghị về khí hậu có ảnh hưởng nhất cho đến nay vì hội nghị năm nay công bố kết quả đánh giá toàn cầu đầu tiên.
Cho đến thời điểm này thì hội nghị đã đi gần hết chặng đường và đã đạt được nhiều tiến bộ đáng kể khi đạt được một số cam kết.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều thách thức và khó khăn khi các quốc gia tham dự hội nghị vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Trong một số vấn đề có tính mấu chốt như tương lai của nhiên liệu hóa thạch và việc tài trợ cho các biện pháp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngay trong ngày họp đầu tiên của hội nghị COP28, gần 200 quốc gia đạt thỏa thuận nhằm chính thức đưa quỹ tổn thất và thiệt hại đi vào hoạt động.
Nhằm hỗ trợ các nước dễ bị tổn thương do biến đổi khí hậu.
Bước tiến này được kỳ vọng tạo đà giải quyết bài toán tài chính khí hậu.
Vấn đề gai góc nhất trong các cuộc đàm phán về khí hậu.
Chúng ta đã làm nên lịch sử. Đây là lần đầu một quyết định được thông qua ngay trong ngày đầu tiên kỳ họp của Liên Hợp Quốc về vấn đề khí hậu.
Và tốc độ thực hiện điều đó cũng là duy nhất, phi thường và mang tính lịch sử.
Các quốc gia đã tán thành và đạt được một số các cam kết mang tính bước ngoặt về các vấn đề khác như cam kết làm mát toàn cầu.
Tăng gấp 3 sản lượng năng lượng tái tạo.
Khởi động nền tài chính xanh, cam kết cắt giảm phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Bên cạnh những tiến bộ đạt được, thì một trong những thách thức then chốt tại hội nghị lần này là đưa ra tuyên bố chính thức đầu tiên về việc loại bỏ dần nhiên liệu hóa thạch.
Việc thể hiện một cách công khai tham vọng như vậy sẽ là một bước đột phá mới.
Và cho đến thời điểm hiện nay, các đại biểu của khoảng 200 nước vẫn đang nỗ lực tìm tiếng nói chung liên quan đến vấn đề này.
Chúng ta cần giảm một nửa mức phát thải vào năm 2025 và cần đạt được 43% mức giảm phát thải trên toàn cầu vào năm 2030.
Chúng tôi muốn hội nghị COP lần này đánh dấu sự khởi đầu cho sự kết thúc của nhiên liệu hóa thạch.
Đó không chỉ là lời kêu gọi, mà là lúc chúng ta cần phải hành động ngay lập tức.
Chúng tôi đang thảo luận với các đại diện về những nguyên tắc được thể hiện trong văn bản, phân tích về những khác biệt ở đâu và chưa đồng thuận ở điểm nào.
Nhưng có thể nói, những khác biệt về tài chính, khả năng thích ứng và tất nhiên, câu hỏi lớn nhất chính là về loại bỏ nhiên liệu hóa thạch.
Tất cả những điều này đều đang là bất đồng lớn, cần phải hóa giải trước khi hội nghị kết thúc.
Tại hội nghị COP28, là thành viên tích cực của Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu, Việt Nam một lần nữa tái khẳng định những cam kết mạnh mẽ và nỗ lực của mình trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã truyền đi những thông điệp mạnh mẽ kêu gọi sự đoàn kết, chung tay của cộng đồng quốc tế, phải biến cam kết từ các hội nghị trước thành những hành động cụ thể, nhanh chóng, quyết liệt.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Công Tuấn, chuyên gia bình luận quốc tế. Mời quý vị cùng theo dõi. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Công Tuấn đã nhận trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông, hội nghị COP28 đã đi được gần hết chặng đường và đã đạt được một số những cái cam kết mang tính bước ngoặt trong chống biến đổi khí hậu. Vậy ông đánh giá như thế nào về những tiến bộ đạt được tại hội nghị lần này ạ?
Trong suốt 20 ngày hội nghị vừa qua thì nó có rất nhiều những cái điểm mà tôi cho là nổi bật, gọi là thành công.
Ở cái điểm thứ nhất, tức là thành công về mặt tổ chức và cái chủ đề của hội nghị.
Cũng rất là rõ ràng, đó là gắn kết hành động và kết quả.
Trong đó tập trung thảo luận vào bốn cái trụ cột.
Thứ nhất, tức là theo dõi sát cái quá trình chuyển đổi năng lượng.
Cái điểm thứ hai tức là xử lý những vấn đề về tài chính khí hậu.
Cái điểm thứ ba là thích ứng với biến đổi khí hậu để bảo vệ cuộc sống của người dân.
Và cái điểm thứ tư là tăng cường.
Bao quát mọi mục tiêu chống biến đổi khí hậu. Đấy.
Cho nên là cái hội nghị thành công thứ nhất là về mặt tổ chức đã đưa ra được những cái chương trình nghị sự rất là cụ thể rõ ràng.
Cái thành công thứ hai tức là trong cái quá trình thảo luận thì có rất nhiều những ý kiến.
Cứ tập trung vào bốn cái chủ đề như thế để mà các cái nhóm thảo luận các vấn đề.
Cái điểm thứ ba mà tôi cho rằng cái kết quả.
Gọi là cho đến bây giờ tuy chưa được ra được tuyên bố chung nhưng mà cũng đã đưa ra được một số những kết quả rất đáng ghi nhận.
Đó là lần đầu tiên hội nghị ban về vấn đề tức là có sử dụng cái năng lượng hóa thạch nữa hay không.
Và có đến 80 quốc gia tức là phản đối.
Thì đấy, chúng ta thấy là đấy là một cái điểm mà phải nói là rất mới trong cái hội nghị vừa qua.
Cái điểm thứ hai tức là cái vấn đề về tài chính.
Trong cái hội nghị này thì cũng rất nhiều những cái sáng kiến đưa ra về cái chuyện đóng góp tài chính, bởi vì người ta cho rằng đến năm 2025 thì sẽ phải các cái nước đang phát triển đấy phải cần đến 1.000 tỷ USD hàng năm để giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Cho nên là đây cũng là một vấn đề tranh luận rất sôi nổi.
Và các vị lãnh đạo của các nước ấy cũng đã khẳng định là sẽ sẵn sàng hợp tác hỗ trợ với Việt Nam.
Trong cái việc tức là cùng hành động để thực hiện cái mục tiêu phát triển kinh tế xã hội bền vững mà Việt Nam đã đặt ra.
Các nước, đặc biệt là các nước đang phát triển, đánh giá rất cao.
Cái tinh thần của chính phủ cũng như của người dân Việt Nam đã tham gia để mà hưởng ứng những cái nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Từ COP 26, COP 27 và hiện nay cho đến COP 28 của Việt Nam.
Và đánh giá tinh thần của Việt Nam tức là rất là hài hòa và nghĩa là đem lại một cái luồng sinh khí mới.
Cho cái tất cả các nước, đặc biệt là các nước đang phát triển trong cái việc bảo vệ môi trường. Xin một lần nữa cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, thưa quý vị, thời gian là không.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo